Hầu hết diện tích đất trồng lúa trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã thu hoạch xong vụ hè thu.
Tại những nơi không có đê bao khép kín, người dân không xuống giống vụ ba mà mở đồng sẵn sàng đón lũ về lấy phù sa, cải tạo đất và cắt đứt mầm bệnh cho cây trồng ở những vụ mùa sắp tới.
Huyện đầu nguồn Hồng Ngự là nơi nước lũ tràn vào đồng sớm nhất trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Tâm thế sẵn sàng đón lũ nơi đây cũng khẩn trương hơn.
Tại cánh đồng ấp 3 xã Thường Phước 1, nông dân đã thu hoạch dứt điểm lúa hoa màu và những miệng cống đã được mở, một số nơi nước đã tràn vào.
Những ngày này, mặc dù không còn sản xuất lúa, nhưng nhiều nông dân vẫn thường xuyên vào đồng, đến những cống xả xem và đo theo dõi mực nước, mong con nước lên nhanh. Thì được 20 công, nó nhưng mà mặn có hai vụ, còn cái vụ ba thì coi như có cái chủ trương để mà xả lũ lấy phù sa, nó cho nên là cái mùa vụ ba này thì xả lũ nó để cho nó tiêu diệt những con côn trùng hay hoặc là tất cả các cái mầm bệnh đó. Cho nên là nhất trí vấn đề là cái chủ trương của huyện, của xã này kia đưa ra thì.
Năm nay, huyện Hồng Ngự chủ trương xả lũ hơn 9.000 ha diện tích đất sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện và chỉ sản xuất lúa 3 vụ duy nhất tại khu đê bao 2.600 ha. Thì hiện nay thì đối với ngành nông nghiệp thì hàng tuần.